Các cơ quan báo chí chính thống.
Đây là trang báo điện tử Quân đội Nhân dân.
Nếu chỉ quan sát bằng mắt thường.
Thì không ai có thể nhận biết được.
Đây là trang báo giả mạo.
Tương tự như vậy.
Trang báo điện tử Đời sống pháp luật.
Cũng đã bị làm giả.
Toàn bộ giao diện trang như thế này.
Nếu không có nghiệp vụ.
thì khó có thể phân biệt được.
Đâu là trang điện tử thật và giả?
Là hầu hết.
Là khi ta bấm sang một cái link khác.
Đường link khác.
Một bài viết khác.
Ở trên cái trang giả mạo đấy.
Thì lập tức là nó sẽ quay về đúng cái tên miền thật.
Đấy. Ví dụ như là đang.
Mình đang xem cái nội dung bài giả mạo.
Khi mình kích sang một cái link khác.
Thì lập tức là.
Nó sẽ điều hướng.
Nó điều hướng toàn bộ những cái nội dung.
Về trang gốc, trang thật.
Thì cái đó là cái mà rất khó phân biệt.
Tức là người xem là sẽ giữa thật với cả giả là lẫn lộn.
là lẫn lộn những chuyện mà nhận được
Vì nó chỉ có một bài viết là giả mạo.
Hoặc là những cái bài viết giả mạo.
Thì cái đường dẫn nó.
Khi xem xong người ta muốn chuyển.
Sang đường dẫn khác.
Thì nó sẽ về đúng cái bài viết của trang thật.
Qua công tác theo dõi, kiểm tra và rà soát.
Thường xuyên hoạt động thông tin trên mạng.
Mùng 2 tháng 10.
Sở Thông tin và Truyền thông Hải Phòng.
Phát hiện 4 trang thông tin điện tử.
Sử dụng tên miền quốc tế.
Có nội dung trang dễ gây hiểu nhầm.
Với các trang báo điện tử.
Trang thông tin điện tử tổng hợp.
Của ba cơ quan báo chí gồm.
Báo điện tử Quân đội Nhân dân.
Báo Đời sống và Pháp luật.
Báo điện tử Công luận, một trang fanpage.
Mạng xã hội Facebook có dấu hiệu tạo, phát tán thông tin giả trên môi trường mạng. Sau khi phát hiện sự việc.
Sở Thông tin và Truyền thông Hải Phòng.
Đã ngay lập tức sử dụng các biện pháp kỹ thuật.
Ngăn chặn các trang điện tử giả mạo tiếp tục hoạt động. Sau khi mà làm việc với báo Quân đội Nhân dân.
Chúng tôi cũng có trao đổi với các cơ quan báo chí là thực hiện.
Các biện pháp chặn không cho cái trang tên miền giả mạo đó lấy tài nguyên. Tức là và khi như thời điểm hiện tại.
Chị có thể vào thấy là tất cả các trang.
Giả mạo đều bị chặn, không lấy tài nguyên hết, vào là trang chủ.
Đã nhận được văn bản của bên Cục Phát thanh Truyền hình Thông tin Điện tử có phản hồi và xử lý, giao cái nhiệm vụ chặn IP đối với các cái tên miền giả mạo.
Đến thời điểm hiện tại.
Trang báo giả mạo.
Trang báo chính thống.
Cộng với hai fanpage.
Đã bị Sở Thông tin và Truyền thông Hải Phòng ngăn chặn.
Và giờ đây khi đánh vào những trang web này.
Màn hình đã không còn nội dung.
Chiêu thức tinh vi của các trang thông tin điện tử giả mạo.

Đó là vẫn giữ nguyên toàn bộ nội dung bài viết.
Của các cơ quan báo chí chính thống.
Nhưng chúng sẽ cài một số bài viết.
Theo ý đồ của chúng vào các trang giả mạo này.
Do đó người đọc rất khó có thể nhận ra.
Trang điện tử giả mạo.
Theo đánh giá của các cơ quan chức năng.
Thủ đoạn của các đối tượng này rất tinh vi.
Và sẽ gây hậu quả nghiêm trọng nếu không được ngăn chặn kịp thời.
Người sử dụng internet mà vào.
Các cái trang website.
Thì cũng hết sức lưu ý.
Nhìn cái tên miền.
Phải quan sát cái tên miền là đầu tiên.
Cái thứ hai là cũng.
Các cơ quan báo chí.
Tăng cường sử dụng cái tên miền Việt Nam.
Để thứ nhất là dễ.
Phân biệt và.
Khẳng định rằng.
Đấy là trang của Việt Nam.
Thế và cũng tăng cường là.
Truyền thông.
Cái tên miền chính thức.
Của cơ quan báo chí.
Và cũng chủ động phát hiện.
Những cái mà website mà nó có cái dấu hiệu giả mạo.
Và báo cáo.
Cho các cơ quan chức năng.
Đặc biệt là báo cáo cho Bộ Thông tin và Truyền thông.
Sự việc này tiếp tục cho thấy.
Những diễn biến phức tạp trên không gian mạng hiện nay.
Từ đó đặt ra những thách thức.
Đối với các cơ quan chức năng.
Trong công tác đấu tranh ngăn chặn.
Về phía mỗi người dân.
Cũng cần nêu cao tinh thần cảnh giác.
Trước những âm mưu thủ đoạn của các đối tượng.
Đang tìm mọi cách để gia tăng hoạt động trên không gian mạng.
Kính chào quý vị và các bạn.
Đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Cơ quan thi hành án hình sự công an tỉnh Gia Lai.
Đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng.
Cùng về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng Nguyễn Văn Tuấn.
Sinh năm 1986.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Khối Dố.
Xã Ia Tiêm, huyện Chư Sê, tỉnh Gia Lai.
Có nốt ruồi cách 1 cm.
Trên sau mép phải.
Đối tượng Nguyễn Hoài Vương.
Sinh năm 1998.
Hộ khẩu thường trú tại tổ 9.
Phường Yên Đỗ, thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai.
Có nốt ruồi cách 2 cm.
Dưới sau cánh mũi phải.
Và đối tượng Đặng Văn Tý.
Sinh năm 1987.
Hộ khẩu thường trú tại ấp Bình Thới.
Xã Bình Thủy, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang.
Có nốt ruồi cách 1 cm.
Sau đuôi mắt trái.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin.
Hãy báo ngay cho chúng tôi.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động.
Bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Và văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an phối hợp thực hiện.
hãy báo ngay cho chúng tôi